Từng được coi là một trong những nơi buôn bán sầm uất bậc nhất của Hà Nội. Thế nhưng đó là khoảng hơn chục năm trước đây.
Còn hiện tại, quang cảnh hoang vắng đến lạ lùng. Từng sạp hàng vốn vô cùng sôi động trước đây giờ chỉ dành chỗ cho mạng nhện và bụi bặm phủ đầy.
Nằm giữa trung tâm thủ đô Hà Nội, không ai nghĩ một mảnh đất vàng vốn từng là một khu chợ sầm uất bậc nhất lại bị bỏ hoang hàng chục năm nay.
Nói đến chợ bán lẻ thì là nhất Hà Nội là tại chợ Ngã Tư Sở.
Mà đến bây giờ thời điểm này 10 năm lại đây thì tất cả những dãy bên nhà A là hơn 80 hộ kinh doanh.
Mà bây giờ bà con bỏ đi hết, còn có 4 hộ kinh doanh.
Bên dãy nhà B là cái dãy này là dãy đẹp nhất của chợ.
Nó là cổng chính để ra vào, mà tấp nập để mua được một cái chỗ ngồi mà để kinh doanh ở đây thì là cũng là rất là khó khăn.
Trên thực tế, chợ Ngã Tư Sở đã nằm trong kế hoạch xây dựng lại các chợ truyền thống nằm trong nội đô của thành phố Hà Nội từ đầu những năm 2000.
Khi ấy mặc dù đang buôn bán rất sôi động, nhưng các tiểu thương đã phải chuẩn bị di rời ra chợ tạm dọc bên sông Tô Lịch và đường Láng.
Nhường chỗ cho một dự án hoành tráng xây mới và nâng cấp chợ Ngã Tư Sở trở thành một trung tâm thương mại hiện đại.
Thế nhưng chợ ngã tư Sở bỗng nhiên bị bỏ hoang một cách khó hiểu.
Hiện nay cái chợ ngã tư Sở thì trước đây thì cũng đã có được cái dự án để xây dựng nó trở thành một cái trung tâm thương mại.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì cũng có nhiều cái khó khăn cả chủ quan lẫn khách quan. Hiện nay.
Chợ ngã tư Sở thì cũng đang bị dừng lại, cái trung tâm thương mại ngã tư Sở dừng lại.
Và rút kinh nghiệm ở một số các cái chợ, các cái trung tâm, cái chợ mà chúng ta đã chuyển thành trung tâm.
Thì hiện nay thành phố cũng đang đề nghị phải cân nhắc để cân nhắc rất kỹ trước khi ra quyết định đối với cái chợ ngã tư Sở.
Theo đánh giá, không chỉ chợ Ngã Tư Sở mà hàng loạt các chợ nằm trong nội đô đang hứng chịu hệ quả của một bản quy hoạch mạng lưới bán lẻ Hà Nội.
Hay còn gọi dân dã là bản quy hoạch các chợ bán lẻ của Hà Nội, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo đó, Hà Nội sẽ có 489 chợ, 162 trung tâm thương mại các loại và 178 đại siêu thị, siêu thị cùng với 8 chợ đầu mối.
Cái bài học kinh nghiệm ở đây là phải lựa chọn một cái mô hình nào thích hợp để kết hợp giữa cái yếu tố dịch vụ thương mại hiện đại với lại các cái chợ truyền thống.
Và ở đây có lẽ cái bài học cần phải quan tâm là.
Không nên xóa bỏ các chợ truyền thống để hoàn toàn xây dựng các trung tâm thương mại lại.
Còn đây là trung tâm thương mại Hàng Gia hay còn gọi là chợ Hàng Gia.
Được xây dựng và đưa vào sử dụng từ cuối năm 2010 trên nền tảng của chợ truyền thống Hàng Gia cũ.
Trung tâm thương mại này có vị trí rất đắc địa, ngay trung tâm phố cổ Hà Nội và được kỳ vọng sẽ là nơi giao thương, buôn bán và cung cấp các nhu yếu phẩm cho cả khu vực xung quanh.
Thế nhưng sau 6 năm đi vào hoạt động.
Đến nay trung tâm thương mại Hàng Gia vẫn heo hút như thế này.
Gần đây nhất, thành phố Hà Nội đã thống nhất tạm dừng việc triển khai dự án xây dựng trung tâm thương mại Châu Long dựa trên nền chợ Châu Long cũ.
Điều này đã được sự ủng hộ của khá nhiều hộ kinh doanh nơi đây khi họ cho rằng cần phải có sự rút kinh nghiệm từ các bài học của chợ Hàng Da hay chợ Ngã Tư Sở.
Với những đặc trưng riêng như xe máy, xe đạp có thể đi vào tận bên trong chợ để mua sắm.
Chợ Châu Long cần một mô hình tương tự chợ truyền thống nhưng có nâng cấp về mặt cơ sở hạ tầng.
Điều này cũng đáp ứng phần lớn mong mỏi của người dân buôn bán tại chợ.
Chúng tôi cũng mong muốn là xây làm sao cho chúng tôi trở thành cái chợ truyền thống thôi.
Thí dụ như ở dưới là từng hầm để xe đi, từng một, từng hai chỉ như thế thôi để chúng tôi để xe pháo đi lại được, vào được trong chợ.
Dân tình thì nó cũng chỉ là có túi tiền nó vừa phải thôi.
Bản quy hoạch mạng lưới bán lẻ hay còn được gọi là.
Quy hoạch mạng lưới chợ của Hà Nội vốn đã được thông qua từ lâu.
Thế nhưng trải qua hơn một thập niên, thực tế đã cho thấy một hiện trạng không thể nói là thành công của thủ đô Hà Nội.
Mô hình chợ truyền thống trong tương lai sẽ khác, nhưng trước mắt chợ truyền thống đang thích hợp.
Sẽ không cần một trung tâm thương mại ở ngã tư Sở khi đã có siêu thị ở Royal City.
Sự phát triển sẽ là từ chợ truyền thống đến siêu thị, không cần một trung tâm thương mại nửa nọ nửa kia.
Như vậy, chỉ có thể bằng cách cân đối hài hòa giữa tính truyền thống, văn hóa đi chợ của người Hà Nội được giải pháp cho bản quy hoạch chợ của mình.